Tỉnh ủy Lào Cai đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Đảng bộ tỉnh, ngày 5 tháng 3 năm 1947, ngày 5 tháng 3 năm 2000.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đông đảo lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể Trung ương.
Tại buổi lễ, đồng chí Trương Thị Mai đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Lào Cai đã đạt được trong phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng, củng cố an ninh quốc phòng, đặc biệt là trong công tác dân vận, dân tộc, tôn giáo và yêu cầu tỉnh Lào Cai cần tiếp tục phát huy tiềm năng, thế mạnh, vượt qua khó khăn thách thức, huy động tối đa mọi nguồn lực để phát triển kinh tế xã hội, đẩy mạnh việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 và cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.